Nhân dịp đón xuân Kỷ Hợi 2019 tại xã Tản Lĩnh, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã tham dự chương trình.
Trao tặng quà Tết vì người nghèo và nạn nhân chất độc da cam.
Nhiều năm qua, công tác chăm lo cho người nghèo, nạn nhân chất độc da cam và người có hoàn cảnh khó khăn.
Là truyền thống văn hóa tốt đẹp của thủ đô Hà Nội.
Với mục tiêu để người dân nào của thủ đô cũng có Tết, ai cũng được hưởng Tết vui tươi, bình yên.
Thành phố đã tập trung lãnh đạo, chỉ đạo bằng các giải pháp tổng hợp phát triển kinh tế xã hội.
Nâng cao thu nhập cho người dân.
Chúc Tết bà con nhân dân, đồng chí Hoàng Trung Hải đề nghị Hội Chữ thập đỏ thành phố phát huy tốt hơn nữa.
Vai trò nòng cốt, vai trò cầu nối, vai trò điều phối trong các hoạt động nhân đạo.
Chăm lo Tết cho người nghèo, người dễ bị tổn thương.